Xin chữ trong những ngày đầu năm mới là một truyền thống thể hiện sự coi trọng chữ nghĩa, coi trọng tri thức.
Và ai ai cũng mong muốn xin về cho mình một chữ để lấy may mắn và tài lộc.
Tại Hải Dương, hàng năm, cứ đến Tết cổ truyền của dân tộc, hàng nghìn người trong và ngoài tỉnh lại tìm đến Văn Miếu Mao Điền.
Và đền Bia thuộc huyện Cẩm Giàng để thắp hương cầu lộc tài, học hành và xin chữ.
Di tích Văn Miếu Mao Điền và đền Bia đón hơn 2.000 lượt khách trong và ngoài tỉnh Hải Dương đến tham quan, đi cầu tài lộc và xin chữ lấy may những ngày đầu xuân. Xin chữ đầu năm là một nét đẹp đã có từ lâu. Đầu xuân thì năm nay em học lớp 12, em xin chữ đăng khoa và em muốn là sang năm mới thì em thi đỗ được đại học theo ý nguyện của em.
Tết năm nay, tại khu di tích xuất hiện khá nhiều thầy đồ trẻ, họ là những sinh viên, nhà giáo, nhà nghiên cứu.
Hoặc là người có hoa tay, viết chữ đẹp và yêu thích nghệ thuật thư pháp.
Sự xuất hiện của họ đã tạo nên sự khác lạ và nhiều nét tươi mới tại các bàn thư pháp.
Theo ghi nhận của chúng tôi thì tại các bàn viết luôn đông đúc người xin chữ, già có, trẻ có.
Song đông nhất vẫn là học sinh các cấp, cùng với đó là gần 1.000 chữ được viết ra mỗi ngày.
Đầu xuân năm mới thì cũng đi tổ chức cho các cháu là đi lễ hội đầu xuân để gặp nhiều may mắn.
Cháu thì năm nay nó học đại học năm đầu, thì cháu nó cũng muốn xin chữ trí để nó có chí tâm thầy vào trong học tập để có được kết quả cao.
Năm nay thì chúng tôi có nhà rạp quy hoạch cái khu viết thư pháp để cho nhân dân về tham quan chiêm bái.
Làm lễ tại đền và xin chữ đầu xuân với mong muốn là cầu xin về sức khỏe, về bình an.
Chúng tôi có bố trí là các thầy đồ là những người có năng lực và có tâm với di tích thì để viết và phục vụ cho nhân dân.
Thì năm nay có thể nói rằng là một cái năm mà chúng tôi cũng có nhiều cái mạnh dạn đổi mới về cái công tác phục vụ cho bà con nhân dân thì để trang nghiêm tại di tích tại đền Bia.
Tục xin chữ và cho chữ đầu năm không chỉ là món quà mang ý nghĩa xã hội, triết học và tâm linh.
Mà còn tạo mối giao lưu văn hóa trong cộng đồng khi mọi người cùng nhau hướng tới.
Thiện mỹ. Mỗi chữ thư pháp ngoài ước mong của người xin, tài đức của người cho.
Thì cần chính sự thành tâm, hướng thiện của con người để phong tục đẹp này được gìn giữ với đầy đủ ý nghĩa thiêng liêng của nó.